Bệnh viện Nội tiết Trung ương đã tiếp nhận một bệnh nhân loét hoại tử bàn chân do biến chứng đái tháo đường.
Do bệnh nhân chủ quan nên đã dẫn tới hậu quả phải cắt cụt một chân.
Bệnh nhân năm nay mới 28 tuổi, mắc bệnh đái tháo đường tuýp 1, phát hiện bệnh từ cách đây 12 năm khi mới 17 tuổi.
Nhưng bệnh nhân không tái khám và theo dõi định kỳ tại cơ sở y tế mà chỉ điều trị insulin tại nhà theo đơn thuốc từ lúc mới phát hiện bệnh.
Cách đây khoảng một tháng, bệnh nhân bị tai nạn giao thông dẫn đến xây xát vùng da mu bàn chân trái.
Sau vài ngày, vết thương lan rộng, bệnh nhân cảm thấy đau nhức, mất cảm giác.
Chỉ vì sai lầm và thiếu hiểu biết trong việc chăm sóc mà bệnh nhân này dù mắc đái tháo đường nhưng đã tự điều trị vết thương tại nhà bằng thuốc kháng sinh không rõ nguồn gốc.
Cũng như đắp các loại thuốc lá vào vị trí xây sát khiến cho vết thương lan rộng nhanh chóng, thậm chí đe dọa đến tính mạng, hậu quả là phải cắt cụt chi.

Trước ca bệnh nặng này, bác sĩ cũng đưa ra khuyến cáo đối với những người đang mắc đái tháo đường cần thường xuyên tái khám, điều trị đơn thuốc theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Khi xuất hiện các vết xây xát trên cơ thể, không được tự ý điều trị tại nhà mà người bệnh cần đến ngay các cơ sở y tế chuyên khoa để được kiểm tra và chăm sóc vết thương, giúp vết thương được kiểm soát tốt, tránh những tổn thương lan rộng, bảo tồn các chi.